Đồng chí Đinh Thị Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã có buổi tiếp xúc và thông báo kết quả kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 với cử tri quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc cử tri quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã bày tỏ tin tưởng Đảng, Nhà nước, Quốc hội sẽ tiếp tục có những quyết sách kịp thời, hiệu quả để đẩy mạnh phát triển kinh tế, ổn định và nâng cao đời sống nhân dân, củng cố an ninh quốc phòng.
Nhiều ý kiến nêu những vấn đề bức xúc trong nhân dân như ô nhiễm môi trường, mất vệ sinh an toàn thực phẩm, quản lý tài nguyên khoáng sản lỏng lẻo, phòng chống tham nhũng, lãng phí chưa triệt để, chưa đạt được kết quả cao, một số chính sách dành cho người có công với cách mạng chưa thỏa đáng.